Các hình ảnh tư liệu về Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý được thể hiện sinh động.
Đây là những tư liệu quý, khẳng định quá trình xác lập, thực thi và bảo vệ chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Triển lãm là hoạt động thông tin tuyên truyền quan trọng.
Đón tiếp các tầng lớp nhân dân đến tham quan từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 9 năm 2018 tại Trung tâm Văn hóa huyện Tuy An.
Từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 9 tại thành phố Đà Nẵng.
Thí sinh là giảng viên chính trị giảng dạy tại các trung tâm bồi dưỡng chính trị cấp huyện của 18 tỉnh, thành phố thuộc khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Cùng tham gia tranh tài tại hội thi giảng viên lý luận chính trị giỏi do Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức.
Hội thi lần này đặt mục tiêu góp phần tạo sự chuyển biến về chất lượng và hiệu quả công tác giáo dục lý luận chính trị.
Tại đây, mỗi giảng viên lựa chọn thi một bài trong các chương trình đào tạo, bồi dưỡng lý luận chính trị được giảng dạy ở Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị cấp huyện do Ban Tuyên giáo Trung ương đã ban hành, tập trung vào các chương trình học tập lý luận chính trị dành cho đối tượng kết nạp Đảng, bồi dưỡng lý luận chính trị dành cho đảng viên mới, bồi dưỡng công tác Đảng cho bí thư chi bộ và cấp ủy viên cơ sở. Hội.

Bảng thông tin của trường mầm non Sơn Ca, quận Hà Đông những ngày gần đây đã gắn văn bản của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Để cung cấp các thông tin về chương trình đăng ký sữa học đường đến với phụ huynh.
Mục tiêu của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội là có trên 90% số trẻ em mẫu giáo và học sinh tiểu học đăng ký chương trình.
Tuy nhiên, những lo lắng của phụ huynh không phải không có cơ sở.